Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang tiếp tục triển khai đấu thầu tập trung quốc gia.
Đối với thuốc bảo hiểm y tế sử dụng cho năm 2019-2020, đối với 14 hoạt chất.
Tương đương với 120 mặt hàng nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng thuốc.
Tại hơn 1.500 cơ sở y tế trên phạm vi toàn quốc.
Trung tâm Giám định Bảo hiểm y tế và Thanh toán đa tuyến khu vực phía Bắc.
Thuộc Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục được giao nhiệm vụ tổ chức thực hiện.
Thí điểm việc đấu thầu tập trung quốc gia lần thứ hai.
Quy mô đấu thầu lần hai trải rộng 62 tỉnh, thành phố, có 72 nhà thầu tham gia.
Với giá trị gói thầu gấp 10 lần năm 2017 và gấp 3 lần khối lượng hồ sơ thầu.
So với lần thứ nhất. Trước đó, lần đấu thầu tập trung quốc gia đầu tiên.
Do Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiến hành trong quý 4 năm 2017 đối với năm hoạt chất.
Tương đương 20 mặt hàng với tổng giá trị trên 1.000 tỷ đồng.
Giá kế hoạch được phê duyệt đã giảm từ 5 đến 15% so với các mặt hàng.
Đã trúng thầu tại các tỉnh, thành phố trong 12 tháng trước đó.